Thì đây quả thực là một thử thách lớn.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này, mời quý vị cùng lật lại những trang hồ sơ ly kỳ hấp dẫn của vụ án.
Để tìm hiểu về vụ án kể trên, chúng tôi đã tới phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội, nơi đang lưu giữ hồ sơ vụ án.
Những trang hồ sơ đầu tiên dẫn dắt chúng tôi trở về xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, một ngày đầu tháng 10 năm 2015. Ngày mùng 9 tháng 10 năm 2015.
Kết quả ghi lời khai của người đầu tiên phát hiện vụ việc và kết quả điều tra xác minh ban đầu.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội nhận định.
Đây là vụ án giết người, cướp tài sản, hiếp dâm. Nạn nhân là SHT 20 tuổi.
Người dân tộc thiểu số, sống tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Hung thủ của vụ án chỉ có một, không loại trừ khả năng là người địa phương xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Sau khi đã xác định được danh tính của nạn nhân.
Thì cơ quan điều tra tập trung vào việc giả soát, dựng lại các mối quan hệ của nạn nhân.
Với mục đích tìm ra người cuối cùng đã liên lạc tiếp xúc với nạn nhân trước.
Trong ngày 9 tháng 10 năm 2019.
Quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội. Quá trình điều tra vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục đưa ra yêu cầu điều tra làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với vợ bị can và hai người dân ở xã La Phù.
Đây là những người được Lê Quang Linh chia sẻ về hành vi phạm tội của anh ta trong đêm mùng 9 tháng 10. Sau khi về nhà, đối tượng Linh có những cái biểu hiện nó bất thường về tâm lý. Thế thì sáng hôm sau.